Trên mạng xã hội trong những ngày gần đây. Hình ảnh người mẹ với làn da rám nắng, mái tóc đã bạc, khoác trên mình chiếc áo cử nhân trong buổi lễ tốt nghiệp của con gái, cùng dòng chia sẻ.
Chiếc áo trưởng thành này của con được mẹ đánh đổi bằng 20 năm tuổi trẻ, sức khỏe và những niềm vui riêng của bản thân.
Mẹ chẳng được hoàn hảo như người ta, nhưng mẹ là người tuyệt vời nhất trong cuộc đời của con.
Những lời yêu thương cô gái gửi đến mẹ đã nhận được rất nhiều sự đồng cảm và chia sẻ của cư dân mạng.
Xúc động quá, đúng là ước mơ của con được xây bằng cuộc đời của mẹ. Mẹ là người đẹp nhất trong cuộc đời mỗi chúng ta.
Mẹ là người tuyệt vời nhất trong tất cả chúng ta. Mong bạn gái sau này sẽ cố gắng học hành để có thể báo hiếu, bù đắp cho những vất vả của mẹ.
Một bức ảnh tuy giản dị nhưng thật đẹp. Tốt nghiệp ra trường là sẽ tiếp tục một chặng đường mới, trưởng thành hơn, sẽ có khó khăn, vấp ngã.
Nhưng một người lúc nào cũng ở bên chúng ta, đó là mẹ.
Khác với sự tinh nghịch trên lớp, trong lễ bế giảng, những học sinh lớp 12 tại trường trung học phổ thông trên cả nước đều tràn đầy cảm xúc.
Khi tiếng trống trường vang lên cũng là thời khắc các em chính thức kết thúc quãng đời học sinh, chuẩn bị bước vào cổng trường đại học.
Đây không chỉ là lễ bế giảng mà còn là thời khắc xúc động nhất, thiêng liêng nhất với tất cả học sinh.
Nhiều học sinh không cầm nổi nước mắt, khóc nức nở khi phải chia tay thầy cô, bạn bè, mái trường.
Bởi các em không biết khi nào mới có cơ hội để gặp lại nhau đông đủ.
Như những ngày còn trên ghế nhà trường.
Dòng lưu bút trên sổ hay lời chúc trên áo đồng phục chính là cách để những cô cậu học trò lưu giữ lại kỷ niệm thời đi học.
Rất nhiều cư dân mạng đã chia sẻ câu chuyện của mình khi nhớ về lễ tốt nghiệp lớp 12.
Cách đây 10 năm, mình cũng trải qua cảm xúc này.
Hồi ấy mình nghịch nhất lớp, đi học ngày nào cũng để thầy cô nhắc nhở.
Đến giờ chia tay, cô chủ nhiệm ôm mình, cô động viên cố gắng.
Đến lúc ấy mới thấy thương và trân trọng cô rất nhiều.
Ngày tốt nghiệp, cả lớp ôm nhau khóc rồi cùng nhau chụp ảnh với thầy cô.
Những kỷ niệm ấy không bao giờ quên cho đến tận bây giờ.
Thật xúc động, những tấm ảnh lưu giữ khoảnh khắc thật đẹp của thời học sinh.
Sau này các em sẽ thấy những hình ảnh này có giá trị lắm.
Trong buổi lễ bế giảng, tấm lòng tri ân thầy cô là điều không thể thiếu đối với các em học sinh.
Những món quà tinh thần ý nghĩa như bài hát, bài thơ hay những tấm thiệp chúc mừng.
Đã được các em gửi tặng tới thầy cô của mình.
Kiến thức mà các thầy cô truyền dạy sẽ theo học sinh suốt cuộc đời.
Bởi các thầy cô luôn hy vọng học sinh của mình sẽ thành công trong tương lai.
Thực hiện được hết những ước mơ và hoài bão của chính các em.
Trên mạng xã hội, những hình ảnh, những lời tri ân thầy cô được cư dân mạng đăng tải ngập tràn.
Mỗi học sinh chúng ta chỉ có một lần buồn trong đời khi phải rời xa cô giáo chủ nhiệm.
Nhưng mấy ai biết, chính những người thầy, người cô ấy.
Mỗi năm họ đều phải nói lời chia tay với một lớp học sinh.
Mỗi con người đều không nỡ rời xa những gì mình đã quen thuộc với gắn bó từ lâu mà.
Ai cũng có tuổi học trò hồn nhiên.
Ngày chia tay mái trường của các con, tôi và phụ huynh các lớp đều nhiệt tình.
Mỗi người một việc cũng là để chia sẻ với thầy cô.
Các con khôn lớn trưởng thành cũng nhờ rất lớn vào thầy cô. Cảm ơn các thầy cô rất nhiều.
Lớn lên trưởng thành mới thấy những bài học thầy cô dạy đáng quý biết bao.
tận tụy tâm huyết
tận tụy tâm huyết
Với lớp lớp thế hệ học trò, nghề giáo đúng là nghề cao quý trong những nghề cao quý.
Từng ký ức dưới mái trường sẽ là hành trang vững chắc, nâng đỡ học trò vươn tới cánh cổng mơ ước.
Sẽ chẳng có màu áo nào quý giá hơn màu áo trắng học trò.
Ngày tháng được khoác trên vai chiếc áo đồng phục mãi là điều vô giá.
Mái trường là nơi chúng ta sẽ trở về, là nơi ôm ấp phần thanh xuân đẹp đẽ nhất trong cuộc đời.
Suy nghĩ của bạn như thế nào về nội dung mà chúng tôi đề cập trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay?
Hãy chia sẻ cùng chúng tôi trên fanpage của truyền hình.